Thưa quý vị, lừa đảo chiếm đoạt tài sản số tiền hơn 15 tỷ đồng.
Cặp vợ chồng Nguyễn Phước Hùng và Hoàng Thị Hồng Nhạn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Theo điều tra, vợ chồng Nhạn Hùng có quan hệ thân thiết với một người phụ nữ trú tại quận Liên Chiểu.
Vì tin lời của Nhạn và Hùng, vợ chồng người phụ nữ trên đã cho Nhạn và Hùng mượn tổng cộng hơn 15 tỷ đồng.
Tuy nhiên sau đó thì vợ chồng người bị hại không thấy trả lại tiền nên đã trình báo cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố.
Và lệnh tạm giam Lê Văn Danh, sinh năm 1996, trú tại tỉnh Kiên Giang để điều tra về tội vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào khoảng giờ ngày 23 tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành.
Đang tuần tra trên tỉnh lộ 927C, đoạn thuộc ấp Phú Đông, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 66A.
Do Lê Văn Danh điều khiển đang đổ bên đường có dấu hiệu khả nghi nên tiến hành kiểm tra.
Phát hiện trên phương tiện có 4.470 bao thuốc lá điếu các loại nhãn hiệu nhập lậu và trong các bịch ni lông và bao tải.
Bước đầu thì Danh khai nhận vận chuyển thuê số thuốc lá cho một người không rõ danh tính.
Từ huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp về thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang với giá 1,5 triệu đồng.
Còn xe ô tô là thuê của người quen.
Tòa án Nhân dân huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam mở phiên tòa xét xử tuyên phạt hai đối tượng 13 năm tù giam.
Về hành vi nuôi và nhốt, buôn bán trái phép nhiều cá thể rùa quý hiếm.
Trong đó thì bị cáo Huỳnh Thị Kim Cương, 55 tuổi, trú tại xã Bình Nguyên, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Lãnh án 10 năm tù và bị cáo Nguyễn Thị Yến, trú tại thị trấn Khâm Đức, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam, 3 năm tù.
Theo cáo trạng, ngày 4 tháng 10 năm 2021, phòng cảnh sát.
Phòng chống tội phạm với môi trường công an tỉnh Quảng Nam đã bắt quả tang đối tượng Huỳnh Thị Kim Cương.
Có hành vi nuôi nhốt trái phép 12 cá thể rùa các loại tại nhà riêng.
Trong đó có 10 cá thể rùa hộp trán vàng miền Trung và hai cá thể rùa đầu to.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng xác định Nguyễn Thị Yến đã buôn bán trái phép 5 cá thể rùa hộp trán vàng miền Trung.
Và hai cá thể rùa đầu to cùng một số cá thể động vật hoang dã khác cho Huỳnh Thị Kim Cương.
Tiến hành kiểm tra nhà của đối tượng Yến.
Lực lượng chức năng phát hiện thêm một cá thể rùa hộp trán vàng miền Trung bị nuôi nhốt trái phép.
Cương đã từng bị công an tỉnh Quảng Nam phát hiện hành vi nuôi nhốt.
Buôn bán trái phép số lượng lớn động vật hoang dã lên đến 126 cá thể gồm rắn hổ chúa, rùa.
Tuy nhiên thì thời điểm đó, đối tượng này chỉ phải nhận mức án tù treo.
Hành vi của Huỳnh Thị Kim Cương thể hiện thái độ ngang nhiên, coi thường pháp luật.
Thưa quý vị, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết đã phát hiện trên không gian mạng có trang web giả mạo cổng dịch vụ công của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Với tên miền là dịchvu/công/bảohiểmxãhội.com.
Trang web giả mạo hiện đang sử dụng địa chỉ IP nước ngoài và nguy hiểm hơn là trên trang web này có nội dung tự công nhận đây là trang web của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Và đặc điểm nhận diện như là logo, giao diện và các chức năng có sự tương đồng lớn với trang web.
Chính thức của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Để kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm hành vi giả mạo, tránh gây hiểu lầm cho người dân, doanh nghiệp.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã thực hiện báo cáo trang web giả mạo, đường link lừa đảo nêu trên đến địa chỉ canhbao.ncsc.gov.vn.
Gạch chéo của Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông để đề nghị khóa chặn và cảnh báo sớm cho cộng đồng mạng.
Giúp người dân cảnh giác, không trở thành nạn nhân của các chiêu trò lừa đảo.
Gây hậu quả đáng tiếc.
Hiện nay Cổng Dịch vụ Công Bảo hiểm xã hội Việt Nam chỉ có một tên miền và địa chỉ là dịchvucong.baohiemxahoi.gov.vn.
Trong cấu trúc tên miền có .gov.vn dành cho các cơ quan nhà nước.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam không sử dụng tên miền có cấu trúc .com, .vn hoặc .com mà trang web giả mạo đang sử dụng.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin.
Đường dây hoạt động xuyên quốc gia cho vay lãi nặng qua hình thức online lớn nhất từ trước đến nay.
Vừa bị Công an Quảng Nam phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và các cục nghiệp vụ Bộ Công an, công an các địa phương trên cả nước điều tra triệt phá, số người vay tiền từ đường dây này lên đến hơn 1 triệu người.
Vấn đề đặt ra là vì sao vay tiền với lãi suất hơn 2.340% một năm?
Cao gấp hàng trăm lần lãi suất vay của các ngân hàng tổ chức tín dụng hợp pháp.
Nhưng mà nhiều người dân.
Vẫn bị mắc bẫy của các đối tượng cho vay lãi nặng.
Nguyên nhân được lý giải ngay trong phóng sự sau đây.
Ứng dụng vay tiền chính được quảng cáo bên ngoài là lãi suất một ngày.
Nhưng từ đây dẫn đến hơn 20 ứng dụng vay tiền liên kết khác lãi suất trung bình trên 2.340% mỗi năm.
Áp dụng cho mỗi gói vay là 7 ngày, tiền lãi được các đối tượng trừ thẳng vào số tiền gốc người vay đăng ký khi giải ngân.
Vay tiền online rất đơn giản, chỉ cần cài đặt một app ứng dụng vay tiền và tiến hành các bước.
Theo hướng dẫn để vay tiền với thủ tục nhanh gọn.
Thế nhưng thực chất, ngay khi cài đặt ứng dụng này vào.
Thì tất cả thông tin cá nhân, danh bạ điện thoại bị các đối tượng khống chế.
Để ngay khi người vay chậm trả tiền thì sẽ sử dụng các biện pháp khủng bố, đe dọa, yêu cầu người vay phải nhanh chóng trả tiền.
Có đăng ký cái ứng dụng Clickvay trên CH Online á, khoảng đầu tháng 1 2023 thì vay nó thì cũng cho vay 2,5 triệu, thời gian vay là 7 ngày, cũng có giải ngân em 1,2 triệu. Thì sau 7 ngày á, thì cái sắp tới cái hạn á, thì bắt đầu có những số Zalo hoặc số điện thoại lạ, điện thoại bàn.
Nó gọi tới để hướng dẫn em qua một cái ốp khác thì vay để trả tiền cho cái ốp clip vay đó.
Ban đầu thì em vay khoảng 2 triệu thôi, nhưng mà cứ phải vay hết ứng dụng này ứng dụng khác trong cái thời gian đó.
Để theo hướng dẫn của họ thì cuối cùng những số tiền phải trả sau này tới 100 triệu rồi.
Các đối tượng khi mà đến cái hạn mà chưa thanh toán kịp là dùng nhiều Zalo.
Hoặc là số điện thoại gọi điện đe dọa gia đình để đưa hình ảnh lên mạng xã hội Facebook.
Rồi khủng bố đe dọa đủ hình thức đó.
Để che giấu hành vi cho vay lãi nặng, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Các đối tượng thành lập hàng chục công ty ma, sử dụng hàng nghìn tài khoản ngân hàng để luân chuyển dòng tiền.
Các đối tượng chủ mưu cầm đầu người nước ngoài thông qua các công ty trung gian thanh toán tổ chức.
Cho vay lãi nặng.
Và các công ty này trở thành công cụ để các đối tượng cho vay lãi nặng, rửa tiền, chuyển tiền trái phép ra nước ngoài. Các công ty thanh toán sẽ sử dụng dịch vụ hỗ trợ chi hộ để giải ngân các cái khoản vay theo yêu cầu của các công ty đó. Ngoài ra thì sử dụng cái giải pháp thu hộ để thu hồi các khoản tiền mà các người vay họ trả về, và công ty thanh toán thì sẽ làm.
Tiền đó và giải ngân các khoản vay. Trong quá trình mà mình thẩm định các công ty đó thì mình cũng chưa nhận biết được là các giao dịch đó nó bản chất như thế nào.
Thì công ty tôi mới đã là tiếp tiếp tay cho các cái đơn vị cho vay để thực hiện giải ngân các khoản vay không đúng quy định.
Thì các đối tượng phạm tội khai thác triệt để không gian mạng, hoạt động phạm tội sử dụng các công ty ma.
Các công ty trung gian thanh toán hoạt động hợp pháp để cho vay và thu hồi vốn.
Nên ẩn danh đối với các số tiền thu lợi bất chính, các đối tượng sử dụng trên 5.000 tài khoản ngân hàng không chính chủ.
Để luân chuyển dòng tiền phạm tội.
Qua đó tổ chức rửa tiền, sử dụng nhiều phương thức chuyển tiền trái phép ra khỏi Việt Nam số tiền đặc biệt lớn.
Như qua tiền ảo, kênh chuyển tiền trái pháp luật.
Với hành vi cho vay lãi nặng với số tiền 20.000 tỷ, thu lợi bất chính số tiền trên 8.000 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam với số tiền trên 5.000 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã khởi tố, bắt tạm giam 45 đối tượng liên quan để điều tra mở rộng.
Vụ việc thêm một lần nữa cảnh báo người dân có nhu cầu vay tiền nên tìm đến những kênh cho vay.
Tại các ngân hàng, các tổ chức tín dụng hoạt động theo sự cho phép của pháp luật.
Giảm lãi suất huy động để điều chỉnh hạ lãi suất cho vay hỗ trợ doanh nghiệp.
Bốn ngân hàng thương mại nhà nước đã có mức lãi suất huy động thấp nhất trong khoảng một năm qua.
Theo biểu lãi suất mới nhất, các ngân hàng thương mại cổ phần, Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Ngoại thương Việt Nam Vietcombank, Công thương Việt Nam Vietinbank và Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank.
Kéo lãi suất huy động kỳ hạn 1 và 2 tháng từ 3,4% một năm xuống 3,3% một năm.
Lãi suất tiền gửi kỳ hạn từ 13 đến 24 tháng giảm từ 6,3% một năm xuống còn 6% một năm.
Với loại tiền gửi online, Vietcombank giảm lãi suất huy động kỳ hạn một tháng từ 3,6% một năm xuống 3,4% một năm.
Ba tháng giảm từ 4,3% một năm xuống 4,2% một năm.
Tháng và 9 tháng từ 5,2% một năm xuống 5,1% một năm.
BIDV giảm lãi suất kỳ hạn một tháng từ 4% một năm xuống 3,6% một năm.
Tháng từ 5,6% một năm còn 5,3% một năm.
Lãi suất cao nhất tại các ngân hàng này giữ ở mức 6,3% một năm cho các khoản tiền gửi kỳ hạn từ 12 tháng.
Các chuyên gia dự báo lãi suất huy động có thể tiếp tục rơi từ nay đến cuối năm để xuống mức 6,5 đến 6,8% một năm.
Thông tư 06 vừa được Ngân hàng Nhà nước ban hành và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 tới đây với nhiều điều kiện để khách vay có thể tiếp cận vốn được đổi mới theo hướng thông thoáng, dễ dàng hơn. Đáng chú.
Thông tư 06 đã bổ sung quy định tổ chức tín dụng được xem xét quyết định cho khách hàng vay để trả nợ khoản vay tại tổ chức tín dụng khác với mục đích vay phục vụ nhu cầu đời sống.
Cụ thể, ngân hàng được xem xét quyết định cho khách hàng vay để trả nợ khoản vay tại ngân hàng khác với mục đích vay phục vụ nhu cầu đời sống như mua nhà, mua ô tô.
Theo quy định hiện hành, khách hàng chỉ được vay để trả nợ khoản vay tại nhà băng khác đối với khoản vay phục vụ sản xuất kinh doanh.
Không áp dụng đối với khoản vay phục vụ nhu cầu đời sống.
Theo đó, với quy định trên, khách hàng hoàn toàn có thể đến ngân hàng B đề xuất nhu cầu vay vốn để trả nợ trước hạn cho khoản vay mua nhà mà khách hàng đang vay tại ngân hàng A.
Như vậy, khách hàng dễ dàng tiếp cận khoản vay mới với mức chi phí thấp hơn, được tiếp cận và sử dụng thêm các dịch vụ mới.
Đến nửa đầu tháng 7, cả nước đã xuất gần 4,5 triệu tấn gạo, thu về gần 2,4 tỷ usd.
Tăng 28% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo đó, từ đầu năm đến ngày 15 tháng 7, bình quân mỗi tấn gạo xuất đi có giá trị hơn 530 đô la Mỹ một tấn, tăng hơn 40 đô la Mỹ mỗi tấn so với cùng kỳ năm 2000.
Ba thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam đều nằm ở châu Á, gồm Philippines, Trung Quốc và Indonesia.
Hoạt động xuất khẩu sang ba thị trường chủ lực đều có tăng trưởng khả quan so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Liên quan đến thông tin, Tổng cục Ngoại thương Ấn Độ đã ra thông báo về việc cấm xuất khẩu tất cả các loại gạo trắng thường.
Cục xuất nhập khẩu, Bộ Công Thương đánh giá việc Ấn Độ ban hành chính sách hạn chế hoạt động xuất khẩu gạo sẽ tác động đến thị trường thương mại gạo toàn cầu.
Do đó, Cục này đã khẩn trương có văn bản gửi các thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo và Hiệp hội Lương thực Việt Nam đề nghị Hiệp hội Lương thực Việt Nam tăng cường đôn đốc các hội viên, đặc biệt là các doanh nghiệp lớn, giữ vai trò dẫn dắt như Tổng công ty Lương thực miền Bắc, Tổng công ty Lương thực miền Nam, tổ chức thu mua và tiêu thụ thóc, gạo hàng hóa, bảo đảm lợi ích cho người trồng lúa theo chính sách hiện hành.
Quý vị thân mến, hơn 10 năm qua, nhờ phong trào tiết kiệm mỗi ngày 1.000 đồng.
Để nuôi heo đất của cán bộ đảng viên và nhân dân huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk, hàng trăm hộ dân trên địa bàn đã được sống trong ngôi nhà mới, có sinh kế để vươn lên thoát nghèo.
Đàn dê 7 con này là thành quả của gia đình ông Phan Công Thành ở xã Quảng Hiệp, huyện Cư Mờ Ga.
Sau khi được nhận một cặp dê giống từ cuối năm 2021, sau đó gia đình ông tiếp tục được hỗ trợ 40 triệu đồng để xây nhà đại đoàn kết và nhận thêm 4 con dúi giống.
Tổng giá trị hỗ trợ là 53 triệu đồng, được trích từ phong trào nuôi heo đất tiết kiệm của xã. Đây là sinh kế để gia đình vươn lên thoát nghèo.
Chung là hồi trước là coi như là rất là khó khăn, hồi cái thời kỳ coi như con cái nó đau thì hồi là đất đai nó không nhiều, bán đất để đi chữa bệnh cho con cái con.
Thì bây giờ sau trong thời gian mà bên mặt trận có hỗ trợ một số vốn để gia đình coi như phát triển kinh tế, thì hiện bây giờ gia đình cũng tạm thời ổn định.
Từ 11 năm trước, xã Quảng Hiệp, huyện Cư Mờ Ga đã là xã.
Đầu tiên phát động phong trào nuôi heo đất tiết kiệm.
Trên bàn làm việc của mỗi cán bộ, đảng viên, công chức viên chức, người lao động đều có một con heo đất.
Mỗi ngày, mọi người đều cố gắng tiết kiệm ít nhất 1.000 đồng để giúp cho người nghèo.
Trước đây, số hộ nghèo, cận nghèo của xã từ 40% nay chỉ còn gần 10%.
Những năm trở lại đây đấy thì cứ hàng năm là cái ngày 17 tháng 10 là chúng tôi tổ chức cái lễ đập heo đất.
Qua cái buổi lễ đập heo đất đó thì nguyên cán bộ đảng viên.
Và nhân dân trong xã Quảng Hiệp là chúng tôi thu được trên dưới là 100 triệu đồng.
Ngoài ra là có các cái doanh nghiệp đứng chân trên địa bàn.
Và cả các cái doanh nghiệp là không có đứng chân trên địa bàn.
Nhưng khi thấy cái phong trào của chúng tôi, họ đến, họ tham gia và họ ủng hộ rất là nhiều.
Đến nay, phong trào nuôi heo đất tiết kiệm đã lan rộng trên địa bàn huyện Cư Mờ Ga.
Sau nhiều năm triển khai thực hiện đã nuôi được hơn 12.500 heo đất.
Với tổng số tiền hơn 4,2 tỷ đồng.
Qua đó giúp cho hơn 400 hộ dân xây dựng sửa chữa nhà đại đoàn kết.
Có mô hình sinh kế chăn nuôi, giúp hàng trăm hộ nghèo, học sinh nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Mùa khô thường thường là cái cây cối nó rất là ít phát triển.
Cho nên là chúng tôi chủ yếu tập trung vào vận động để nuôi heo đất.
Và bắt đầu khi mà đập heo đất xong là chúng tôi dự trữ cái tiền đó và khảo sát.
Đầu mùa mưa là chúng tôi triển khai con giống cho các hộ.
Khi mà các cây cối nó lên như lá keo rồi các loại lá phục vụ cho con dê và con dúi.
Nó lên rất là tốt thì nó đảm bảo được cái chất lượng hơn.
Sẽ làm sao đó thì sẽ nhân rộng lan tỏa đến tất cả các hộ dân.
Rồi nhiều hộ cũng từ cái nguồn này thì đã vươn lên, tức là thoát nghèo.
Qua đó thì cũng đã tham gia tốt các phong trào ở địa phương.
Như phong trào là toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới.
Hoặc là các cái phong trào tức là xây dựng cái nếp sống văn hóa.
Phong trào 1.000 đồng nuôi heo đất mỗi ngày cũng đã lan tỏa đến các tầng lớp nhân dân trong huyện Cư Mờ Ga.
Số lượng heo đất được nuôi luôn tăng từng năm và số tiền ngày càng tăng.
Là người đã được nhận hỗ trợ từ phong trào nuôi heo đất.
Dù có khó khăn, nhưng mỗi ngày gia đình ông Thành vẫn trích vài nghìn đồng nuôi heo đất để hỗ trợ những người khó khăn hơn.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong bản tin Kinh tế phương Nam.
tiếp theo chương trình xin mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong bản tin kinh tế phương nam
Kính thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản phản hồi đề nghị của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
về tạm dừng giao dịch khu đất số một trăm ba mươi hai bến vân đồn quận bốn
tiếp theo chương trình xin mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế phương nam
tiếp theo chương trình xin mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế phương nam
Phan Văn Mãi đã chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Tư pháp, Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Văn phòng đăng ký đất đai thành phố và Ủy ban Nhân dân quận 4 khẩn trương thực hiện yêu cầu tại công văn của cơ quan cảnh sát điều tra.
Về tạm dừng giao dịch khu đất số 132 Bến Vân Đồn, quận 4.
Trước đó, ngày 28 tháng 6 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam, khám xét đối với Trương Thanh Phong, nguyên tổng giám đốc, Trần Văn Vẹn.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Trần Bảy, nguyên trưởng phòng kế hoạch chiến lược Tổng Công ty Lương thực miền Nam.
Vinafood 2 về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Ba cá nhân này đã có hành vi vi phạm pháp luật trong việc quản lý, sử dụng khu đất diện tích 7.619,8 m2.
Tại địa chỉ 132 Bến Vân Đồn, phường 6, quận 4.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Sau nhiều năm thi công, dự án đường song hành cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây bước vào giai đoạn hoàn thành.
Dự kiến là đến cuối tháng 7 năm 2023, một phần đường song hành cao tốc trên sẽ được thông xe.
Dự án đường song hành cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây có tổng mức đầu tư 870 tỷ đồng với chiều dài 3 km.
Dự án này kết nối với nhiều khu dân cư trên đường song hành.
Góp phần giảm tải cho đoạn cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây kết.
Sau 4 năm tạm dừng thi công, nhà thầu dự án này đang tập trung nhân lực, vật lực để đưa dự án thông xe vào cuối tháng 7 này.
Hiện chỉ còn khoảng 200 mét, đoạn từ Nguyễn Thị Định, Mai Chí Thọ là chưa hoàn thành.
Tuy nhiên, chủ đầu tư và các đơn vị liên quan sẽ tiếp tục làm việc.
Sớm có mặt bằng sạch để triển khai thi công trong thời gian tới.
Theo vụ thị trường châu Âu, châu Mỹ, Bộ Công Thương.
Phó Chủ tịch điều hành phụ trách nguồn cung hàng dệt may và hàng tiêu dùng nhanh của tập đoàn Walmart là ông Avinash Gupta.
Sẽ dẫn đầu tham dự chuỗi sự kiện kết nối các nhà cung ứng quốc tế Việt Nam International Sourcing năm 2022.
Theo đó, tập đoàn này sẽ tìm kiếm đối tác ở 6 ngành hàng gồm quần áo và phụ kiện, giày dép, hàng dệt may và phụ kiện.
Điện tử gia dụng, đồ nội thất, thực phẩm và hàng tiêu dùng.
Phía Walmart thông tin những yếu tố quan trọng nhất khi đánh giá nhà cung cấp.
Tại Việt Nam là năng lực, khả năng cung ứng, phát triển bền vững.
Bên cạnh Walmart, nhiều tập đoàn bán lẻ khác như Amazon, AES của Mỹ, Carrefour, Decathlon của Pháp.
Aeon, Uniqlo của Nhật Bản và khoảng 150 đoàn thu mua quốc tế đến từ 30 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đến sự kiện để tìm kiếm đối tác mua hàng trong nhiều lĩnh vực như dệt may, giày dép, thực phẩm.
Đồ gia dụng và nội thất, công nghiệp hỗ trợ.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Vừa phát hiện.
Bắt giữ đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép thuốc lá nhập lậu.
Trước đó, vào chiều ngày 25 tháng 7 năm 2023, Công an phường 11 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Trong lúc tuần tra trên đoạn đường 30 tháng 4 thuộc khóm 4, phường 11, thành phố Cao Lãnh.
Thì phát hiện xe mô tô biển kiểm soát 67F4 2685 có dấu hiệu khả nghi nên ra hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, người điều khiển xe là Mai Thị Nguyệt, sinh năm 1990.
Ngụ xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, đang chở 1.490 gói thuốc lá điếu ngoại nhập lậu các loại.
Gồm 250 gói Nelson, 500 gói Hero và 740 gói Jet.
Tại cơ quan công an, Nguyệt khai nhận chở thuê số thuốc lá trên từ xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh.
Đem qua xã Mỹ Hiệp, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang thì bị phát hiện.
Từ sau đại dịch Covid-19, dòng khách MICE tới thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều dấu hiệu khởi sắc.
Ngành du lịch thành phố đang tiếp tục nỗ lực để thu hút khách du lịch MICE.
Đặc biệt là thời điểm cuối năm vốn được cho là mùa cao điểm của dòng khách này.
Mới đây, du lịch thành phố Hồ Chí Minh đã đón đoàn khách MICE gần 500 người đến từ Ấn Độ.
Với chính sách mở cửa tích cực của chính phủ Ấn Độ.
Và nhu cầu du lịch lớn của thị trường đông dân thứ hai thế giới này.
Các doanh nghiệp du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động nắm bắt thị hiếu và xây dựng sản phẩm.
Để thu hút khách du lịch Ấn Độ, trong đó khách MICE chiếm tỷ lệ lớn.
Lý do chọn Việt Nam là điểm đến lần này là vì Việt Nam là một đất nước tươi đẹp.
Tôi muốn các đại lý, nhân viên của mình đến để mở rộng tầm mắt.
Tôi cảm thấy rất hài lòng với lựa chọn này vì Việt Nam quả thực rất đẹp.
Thống kê số liệu của Sở Du lịch Thành.
Phố Hồ Chí Minh cho thấy, 7 tháng đầu năm 2022.
Khách quốc tế đến thành phố đạt hơn 2,3 triệu lượt khách, tăng hơn 208% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đạt 47,2% so với kế hoạch.
Một trong những đóng góp quan trọng vào thành quả đó là du lịch MICE nhờ sự phục hồi nhanh.
Và chuyển mình mạnh mẽ.
Du lịch MICE cũng được ngành du lịch thành phố xác định là một trong bảy sản phẩm du lịch.
Đặc trưng nhiều tiềm năng, cần đẩy mạnh khai thác trong chiến lược phát triển du lịch.
Dù có lợi thế về cảnh quan, văn hóa, ẩm thực hay cơ sở vật chất như số lượng lớn về buồng, phòng, khách sạn.
Song theo đại diện các đơn vị lữ hành, ngành du lịch thành phố vẫn còn nhiều việc phải làm.
Để phát triển tệp khách này theo đúng tiềm năng và thế mạnh sẵn có.
Du lịch thành phố Hồ Chí Minh cần có hỗ trợ nhiều hơn đối với du khách.
Có nhiều dịch vụ, điểm đến, cơ sở hạ tầng tốt hơn, nhiều lựa chọn hơn về mua sắm.
Hiện tại ở Việt Nam, các lựa chọn về dịch vụ.
Giải trí, mua sắm còn quá ít so với Thái Lan hay Singapore.
Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều chương trình nhằm khai thác hiệu quả hơn dòng khách MICE.
Bên cạnh việc ưu tiên cải thiện chất lượng sản phẩm, dịch vụ và các cơ sở lưu trú.
Sở Du lịch thành phố còn ban hành chính sách du lịch MICE thành phố Hồ Chí Minh.
Với nhiều điều kiện ưu đãi, chương trình đón tiếp nồng hậu.
Bóc gỡ tờ rơi quảng cáo cho vay tiền nhanh dán trên cột điện từ nhà dân.
Công an tp Hcm đã triệt phá bóc gỡ nhiều đường dây cho vay lãi nặng.
Với lãi suất là lên đến gần 700% một năm.
Và nhiều giải pháp quyết liệt nhằm phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm hoạt động tín dụng đen.
Đã mang lại nhiều hiệu quả rõ rệt.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Tình trạng tờ rơi quảng cáo vay tiền nhanh, rao vặt sai quy định xuất hiện tràn lan.
Trên các trụ điện.
Trạm xe buýt, cột đèn chiếu sáng tường nhà, gây mất mỹ quan đô thị.
Ảnh hưởng an ninh trực tự xã hội khiến dư luận rất bức xúc.
Trước thực trạng trên, Ban chỉ đạo 138 tp Hcm đã chỉ đạo đồng loạt các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Ra quân tuyên truyền vận động người dân tham gia bóc gỡ, tẩy xóa sản phẩm quảng cáo.
Sai quy định vay tiền nhanh, bôi bẩn phố phường.
Qua đấu tranh với tội phạm tính dụng đen, Công an tp Hcm nhận thấy thủ đoạn các đối tượng.
Thường sử dụng để tiếp cận người dân có nhu cầu vay tiền là dán tờ quảng cáo.
Phát tờ rơi trên khắp tuyến phố, tập trung ở nhiều tuyến đường hẻm.
Các tờ quảng cáo trái phép này có nội dung như cho vay tiền góp giải ngân trong 20 phút.
Cho vay nhanh gọn, uy tín, bảo mật, cho vay không cần thế chấp, lãi suất thấp.
Alo là có tiền.
Từ những lời quảng cáo này, nhiều người dân gặp khó khăn về tài chính.
Đã điện thoại cho các đối tượng, từ đó rơi vào bẫy tín dụng đen. Tôi cũng xin đề.
Là có một cái biện pháp nào quyết liệt để là coi như triệt để cái tín dụng xã hội đen này.
Và đồng thời giúp cho người dân yên tâm.
Ví dụ như một cây cột điện từ đêm tới sáng, chiều hôm đó là đã tháo gỡ rồi.
Sáng lại là dán đầy trên cột điện hết.
Từ chỗ đó người dân rất là bức xúc.
Thì cũng mong các cấp chính quyền, lãnh đạo địa phương, công an đấy, cùng chung tay vô.
Đó, triệt để.
Thông qua hoạt động này.
Chính quyền địa phương cũng kêu gọi các ban ngành đoàn thể cùng toàn thể tầng lớp nhân dân.
Nói không với tín dụng đen.
Bằng việc cùng chung tay xóa nạn quảng cáo tín dụng đen đang tràn lan.
Và len lỏi trên từng con đường tuyến phố, ngõ hẻm.
Vừa gây mất mỹ quan đô thị, vừa gây nên tình trạng phức tạp về an ninh trật tự.
Quận đang phát động phong trào trong nhân dân, trong đoàn viên, hội viên.
Là kịp thời phát hiện các cái đối tượng có các cái hành vi cho vay nặng lãi.
Dán vẽ các cái quảng cáo.
Liên quan đến tín dụng đen thì cái công tác tuyên truyền cũng được quận rất là quan tâm.
Có những cái thông tin tuyên truyền, quận cũng kịp thời tổ chức tuyên truyền.
Đến nhân dân trong công nhân ở các công ty, đặc biệt là công nhân.
Ở các khu nhà trọ để tiếp cận, để biết được những phương thức thủ đoạn hoạt động.
Của các đối tượng này để góp phần phòng tránh cái tín dụng đen len lỏi.
Vào đời sống của người dân.
Hoạt động này có sự hưởng ứng của đại diện cấp ủy chính quyền địa phương.
Đoàn thanh niên, hội phụ.
Nữ, hội cựu chiến binh cùng hàng chục ngàn đoàn viên thanh niên học sinh.
Sinh viên người dân.
Trong đó, Đoàn Thanh niên Công an tp Hcm đã phát huy vai trò quan trọng.
Trong việc kết nối các cơ sở đoàn, vận động đoàn viên thanh niên.
Trong và ngoài lực lượng công an cùng tham gia, từ đó tạo nên sức lan tỏa lớn.
Những buổi ra quân với hàng ngàn đoàn viên thanh niên, học sinh, sinh viên.
Các tầng lớp nhân dân tham gia hưởng ứng với khí thế và quyết tâm cao.
Sau khi tiến hành bóc gỡ, xóa các quảng cáo trái phép, khôi phục lại mỹ quan đô thị.
Ban chỉ đạo 138 cấp quận huyện thành phố Thủ Đức sẽ giao chính quyền địa phương.
Và các tổ chức chính trị xã hội chịu trách nhiệm quản lý giám sát.
Không để các đối tượng tái diễn hành vi dán vẽ quảng cáo sai quy định.
Lực lượng công an tp hcm tiếp tục truy xét các nhóm đối tượng hoạt động tính dụng đen.
Từ thông tin các tờ quảng cáo để xử lý triệt để nghiêm theo quy định.